Hà Nội, đồng thời căng dây quanh những địa điểm liên quan đến chùm ca bệnh COVID-19. Hà Nội nhận 1 triệu liều vaccine Sinopharm.
Ngày 9 tháng 9, 1 triệu liều vaccine Verocell của hãng dược Sinopharm sản xuất.
Sẽ được Bộ Y tế cấp cho thành phố Hà Nội để thực hiện tiêm chủng.
Hà Nội xác định trong trường hợp bất khả kháng.
Khi nguồn cung vaccine COVID-19 mũi 1 đã tiêm không đủ để tiêm mũi 2.
Thì có thể sử dụng vaccine khác để tiêm.
Bộ Y tế cho phép tiêm trộn Moderna và Pfizer.
Nhưng chỉ khi bất khả kháng.
Bộ Y tế vừa có thông báo cho phép sử dụng vaccine Pfizer.
Tiêm mũi 2 cho những người đã tiêm mũi 1 bằng.
Và ngược lại, với những người đã tiêm trộn hai loại vaccine.
Bộ Y tế cũng khuyến cáo nên giám sát chặt chẽ hơn để đề phòng biến chứng.
Phát hiện 6 ca Covid-19, 4 ca nghi nhiễm liên quan công ty giày Raker ở Quảng Nam.
Quảng Nam phát hiện nữ công nhân công ty giày mắc Covid-19.
Qua sàng lọc, ngành y tế tỉnh này đã phát hiện ca mắc mới.
Nên tiến hành truy vết và phát hiện thêm 5 ca bệnh khác và 4 người nghi nhiễm.
Đã xuất hiện tình trạng lợi dụng việc được ưu tiên.
Một số xe cứu thương lách luật chở người từ thành phố Hồ Chí Minh.
Rồi né chốt, không khai báo, lạm dụng còi đèn gây tai nạn.
Làm mất an ninh trật tự, tạo nguy cơ lây nhiễm.
Bộ Công an đã cấp mã QR qua app khai báo di chuyển VNeID.
Thêm một app quét QR để khai báo di chuyển của Bộ Công an.
Công dân trước khi ra khỏi nhà khai báo di chuyển trên app VNeID của Bộ Công an.
sẽ được nhận mã qr để có thể xử lý bệnh nhân của bệnh nhân
Đều có thể sử dụng ở nhiều ứng dụng khai báo y tế.
Người dân thì kêu trời vì quá nhiều ứng dụng không biết dùng cái nào cho phù hợp.
Bắt quả tang người nước ngoài tụ tập đánh golf.
Kiểm tra hành chính tại cơ sở Golf Jones Garden.
Tại tầng 5 Trung tâm Thương mại The Garden Hà Nội.
Trong thời gian giãn cách xã hội, tổ công tác đã phát hiện 25 người nước ngoài tập đánh golf điện tử.
Thành phố Hồ Chí Minh cho phép quán ăn bán mang đi.
Chính quyền thành phố Hồ Chí Minh cho loại hình kinh doanh dịch vụ ăn uống.
Được hoạt động từ 6 đến 18 giờ hàng ngày.
theo hình thức bán hàng mang đi sau 2 tháng tạm dừng.
Đối diện với thông tin này, người thì lo phí ship cao.
Kẻ thì mừng muốn khóc vì sắp được ăn hủ tiếu hương vị tình thân.
Sau khi tiếp nhận tổng cộng khoảng 33 triệu liều vaccine COVID-19.
Việt Nam có thể nhận thêm 16 đến 17 triệu liều vaccine tháng này.
Công an thành phố Hồ Chí Minh phát hiện 63 F0 lang thang, xử phạt người ra đường 17 tỷ đồng.
Qua kiểm tra giám sát tại các điểm chốt chặn.
Lực lượng công an đã phát hiện.
F0 lang thang trên đường.
Và xử phạt hàng loạt trường hợp lưu thông không có lý do chính đáng.
với số tiền lên tới hơn 17 tỷ đồng.
Thành phố Hồ Chí Minh thông tin về vụ tập trung đông người tại phường 7, quận 8.
Mới đây, hàng trăm người dân đã tụ tập đông người.
Tại chốt kiểm soát dịch trên đường Quảng Trọng Linh.
Khu phố 6, phường 7, quận 8 vào chiều ngày 8 tháng 9.
Khiến nhiều người dân lo lắng về khả năng lây lan dịch bệnh.
Hòa Bình dừng giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.
Huyện giáp với Hà Nội. Ủy ban nhân dân tỉnh Hòa Bình đã quyết định dừng thực hiện giãn cách xã hội.
Trên địa bàn huyện Lương Sơn, địa bàn tiếp giáp với Hà Nội.
Kể từ 12 giờ ngày 9 tháng 9.
Đưa 500 người ra khỏi ổ dịch COVID-19 phức tạp.
tại bệnh viện tư nhân lớn nhất Thanh Hóa.
Thanh Hóa đã phối hợp di chuyển khoảng 500 người.
Đang bị phong tỏa, cách ly tại Bệnh viện Đa khoa Hợp Lực.
Ra khu cách ly khác để hạn chế tối đa nguy cơ lây lan dịch bệnh COVID-19.
Chủ tiệm photocopy làm giả giấy đi đường, chứng nhận tiêm vaccine.
Lợi dụng giãn cách xã hội, chủ tiệm photocopy ở Đồng Nai.
Làm giả hàng trăm giấy đi đường, chứng nhận tiêm vaccine.
Bán lại cho người có nhu cầu để thu lợi bất chính.
Công an thành phố Biên Hòa đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Hàng nghìn nhân viên y tế 11 tỉnh, thành phố gấp rút chi viện.
Để xét nghiệm, tiêm vaccine cho thủ đô Hà Nội.
Nhiều tỉnh thành phố đã đưa hàng nghìn nhân viên y tế.
Hỗ trợ xét nghiệm, tiêm vaccine phòng COVID-19.
Để Hà Nội đạt mục tiêu đã đề ra.
Thành phố Hồ Chí Minh, lãnh đạo phường đến tận nhà xin lỗi người dân.
Vì phát gạo bắt ký nhận tiền.
Sáng ngày 9 tháng 9, lãnh đạo phường Bình Hưng Hòa B, quận Bình Tân.
Đến nhà 142 hộ dân nhận sai vì phát gạo hỗ trợ.
nhưng yêu cầu người dân ký nhận 1,5 triệu đồng.
Nhiều lao động mắc kẹt tại cửa ngõ Hà Nội.
Hàng trăm lao động mất việc rời Hà Nội về quê.
Khiến thị trấn Xuân Mai phải tổ chức một điểm cách ly tạm thời.
Cho người lao động mắc kẹt tại cửa ngõ Hà Nội.
Trong khi chờ liên lạc với địa phương nơi đến.
Ùn ứ điểm tiêm vaccine COVID-19 tại Hà Nội.
Hàng trăm người xếp hàng chen lấn ở điểm tiêm chủng vaccine COVID-19.
Điểm tiêm cũng không đảm bảo về khoảng cách an toàn.
Phân luồng phù hợp gây nguy cơ lây nhiễm COVID-19.
Hà Nội chiều ngày 9 tháng 9 ghi nhận thêm một ca mắc COVID-19 mới.
nâng tổng số ca mắc trong ngày lên 36 ca.
Cộng dồn số ca mắc tại Hà Nội trong đợt dịch thứ
Từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 3.696 ca.
Trong đó, số ca mắc ghi nhận ngoài cộng đồng.
là 1.578 ca.
Số mắc là đối tượng đã được cách ly là 2.118 ca.